Ngay sau khi thống nhất phương án tổ chức đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Vào các ngày mùng 3, mùng 4 và mùng 5 tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương.
Chuẩn bị mọi điều kiện để bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Trong những ngày qua, hơn 2.000 giáo viên tại 24 điểm trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã được tập huấn công tác trông thi, chấm thi, thanh tra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông bằng hình thức trực tuyến.
Trường thì bố trí các cái phòng có cái phương tiện đó là loa để các giáo viên có thể nghe, và hiện nay thì chất lượng đường truyền rất là tốt.
Và cái thông tin tập huấn từ Sở Giáo dục Đào tạo đến các cái cán bộ giáo viên là chất lượng rất là tốt.
Cùng với đó, các trường đã tiến hành công tác khử khuẩn, vệ sinh trường lớp và chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Như bố trí nước sắt khuẩn tay tại dãy phòng, bố trí bàn thi, phòng thi bảo đảm quy định giãn cách cho thí sinh trong quá trình dự thi.
Đối với thành phố Đà Nẵng thì chúng tôi có 24 điểm thi.
Theo đó thì có các cái điểm thi dự phòng cho một số tình huống là phát sinh trong trường hợp là thí sinh dương tính.
Nếu phát hiện thí sinh dương tính thì những thí sinh đó là đã được miễn thi.
Và xét đặc cách tốt nghiệp nếu đủ điều kiện.
Còn trường hợp mà thí sinh có những cái biểu hiện nóng sốt thì chúng tôi đưa đến một cái điểm thi dự phòng.
Hiện nay chúng tôi dự kiến đó là điểm thi trường Trung học phổ thông Võ Chí Công ở quận Ngũ Hành Sơn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng cũng đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 với tất cả các thành viên ban in sao đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại thành phố vào ngày 26 tháng 8.
Ngày 1 tháng 9 tới sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho hơn 11 thí sinh tham gia đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và hơn 2 giáo viên, hơn 200 cán bộ dự phòng trông thi, thanh tra kỳ thi.